Thưa quý vị, ngày 27 tháng 1, Tòa Nhân dân tỉnh Kiên Giang tiếp tục bước sang ngày làm việc thứ 6.
Xét xử sơ thẩm đối với 70 bị cáo trong vụ hai băng nhóm hỗn chiến tranh chấp đất đai xảy ra tại Phú Quốc làm 8 người thương vong.
Trước đó, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt mức án tử hình đối với bị cáo Đoàn Thiên Long, 23 tuổi, đã dùng súng bắn 8 người thương vong.
Cùng án chung thân cho 3 bị cáo khác, các bị cáo còn lại bị Viện Kiểm sát đề nghị có mức án tù treo đến 18 năm tù về các tội giết người.
Tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, gây dối trật tự công cộng và che giấu tội phạm.
Tại phiên tòa ngày 27 tháng 1, luật sư bào chữa cho các bị cáo cho rằng mỗi người có một vai trò khác nhau và thân chủ của họ không phải là người cầm đầu.
Dẫn tới vụ xô xát giữa hai băng nhóm làm 8 người thương vong.
Liên quan đến đường dây phù phép.
Gần 4.000 xe gian thành xe mới bán ra thị trường.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vừa ra lệnh tạm giam đối với hai đối tượng Nguyễn Hữu Oai và Nguyễn Hữu Như cùng trú ở huyện Bình Chánh, tp Hồ Chí Minh để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đây là hai đối tượng đã bỏ trốn sau khi công an tp Hồ Chí Minh triệt phá đường dây nói trên.
Quá trình điều tra, Công an tp Hồ Chí Minh quyết định truy nã bị can Oai và Như về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày 25 tháng 1, Như đã đến công an xã Đức Hòa Đông, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An để đầu thú.
Vào ngày 26 tháng 1, Oai đã đến công an xã Tân Phước, huyện Tân Đồng, Đồng Tháp để đầu thú.
Trong vụ án này, Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt tạm giam 13 bị can về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, mua bán tài liệu của cơ quan tổ chức.
Công an huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình vừa đấu tranh làm rõ, khởi tố hai vụ, hai đối tượng về tội trộm cắp tài sản.
Công an huyện Quỳnh Phụ vừa đưa ra quyết định khởi tố đối với Nguyễn Văn Trịnh sinh năm 1994 về tội trộm cắp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định trong khoảng thời gian từ cuối tháng 11 đến khi bị bắt, Nguyễn Văn Trịnh đã gây ra 12 vụ trộm cắp tài sản.
Ở 11 xã trên địa bàn huyện Quỳnh Phụ với số hàng tiền trị giá trên 639 triệu đồng.
Trước đó ngày 24 tháng 1, Công an huyện Quỳnh Phụ cũng đã khởi tố bị can bắt tạm giam đối với Bùi Văn Lĩnh.
Sinh năm 1985 về tội trộm cắp tài sản.
Lĩnh khai nhận từ tháng 6 năm 2023 đến tháng 12 năm 2023, Lĩnh đã thực hiện 3 vụ trộm cắp tài sản.
Điển hình, ngày 23 tháng 10, lẻn vào trộm cắp của một gia đình tại thôn Dũng Tiến, xã Quỳnh Xá, huyện Quỳnh Phụ, 18 chỉ vàng, tổng giá trị trên 104 triệu đồng.
Công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai bất ngờ kiểm tra và phát hiện bắt giữ một đối tượng có hành vi sản xuất pháo.
Trái phép, thu giữ 9 kg pháo nổ cùng với nhiều tăng vật có liên quan.
Kiểm tra tại khu vực tổ dân phố An Thành, thị trấn Phố Lu, huyện Bảo Thắng, lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang Nguyễn Duy Kiên có hành vi sản xuất pháo nổ.
Thu giữ tại hiện trường 29 quả pháo nổ tự chế có tổng khối lượng 9 kg và nhiều dụng cụ nguyên liệu để sản xuất pháo.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, bước đầu Kiên khai nhận lên mạng xã hội tự học, sau đó mua nguyên liệu về để chế thành pháo nổ với nhiều hình dáng khác nhau.
Công an huyện Bảo Thắng đang tiếp tục đấu tranh làm rõ vụ việc theo quy định của pháp luật.
Để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam 3 đối tượng là Huỳnh Quốc Hùng, Lê Thị Minh Phượng và Cao Văn Hay, cùng chú ở huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an huyện Long Thành đã bắt quả tang Phượng đang tàng trữ một gói ma túy đá cùng nhiều tăng vật khác tại phòng trọ.
Cơ quan công an sau đó thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Hùng, thu giữ 6 gói ma túy tổng hợp, hai viên thuốc lắc cùng các dụng cụ để sử dụng phân chuyên ma túy.
Riêng Cao Văn Hay đã đến đầu thú và giao nộp một gói ma túy đá của Hùng đã gửi Hay trước đó. Tổng khối lượng ma túy bị thu giữ là 200 gram.
Công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa vừa đồng loạt khám xét và bắt giữ 5 đối tượng và xử lý vi phạm hành chính một đối tượng có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự với lãi suất từ 3.000 đồng đến 5.000 đồng một triệu một ngày, thu lời bất chính hơn 400 triệu đồng.
Năm đối tượng là Trần Đức Bình, Lê Văn Thiệp, Phùng Minh Cường, Phạm Ngọc Chiến và Nguyễn Văn Liêu cùng chú tại huyện Hà Trung.
Các đối tượng khai nhận đã bắt đầu hoạt động tín dụng đen từ năm 2020 và để đối phó với các cơ quan chức năng.
Khi có người đến hỏi vay tiền, các đối tượng sẽ chỉ viết giấy vay nợ và thỏa thuận miệng với nhau về mức lãi suất hoặc là ghi âm qua các thiết bị điện tử, cất giấu ở nhiều nơi khác nhau.
Khi nghi ngờ bị lực lượng công an phát hiện, các đối tượng sẽ nhanh chóng tiêu hủy chứng cứ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội phối hợp với Thanh tra Sở Nông nghiệp vừa tiến hành kiểm tra một cơ sở chế biến tại thị trấn Chi Đông, huyện Mê Linh.
Qua đó phát hiện gần 4 tấn mỡ không rõ.
Cơ sở này chuyên thu mua mỡ trâu, mỡ bò trên địa bàn thành phố Hà Nội về để sơ chế, chế biến thành mỡ nước và tóp mỡ để cung cấp ra thị trường.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 3,2 tấn mỡ nước thành phẩm, gần 800 kg tóp mỡ chuẩn bị xuất bán.
Chủ cơ sở đã không xuất trình được các giấy tờ có liên quan đến nguồn gốc số hàng hóa trên.
Chỉ còn hơn một chục ngày nữa là sẽ đến Tết và thời điểm này.
Nhiều chặng bay đã thông báo hết vé do nhu cầu của người dân tăng cao.
Lợi dụng tâm lý nóng lòng mua vé máy bay của hành khách, các đối tượng lừa đảo đã thực hiện nhiều thủ đoạn tinh vi để chiếm đoạt tài sản.
Các thủ đoạn phổ biến như bán vé với giá thấp hơn giá thị trường, ngày giờ bay thuận tiện.
Giả mạo ảnh chụp giao dịch thành công hoặc là gửi khách mã đặt chỗ để làm tin để yêu cầu chuyển khoản.
Tuy nhiên sau khi nhận thanh toán thì không xuất vé và ngắt liên lạc.
Để không mua phải vé giả, vé bị nâng giá.
Trong dịp cao điểm, các hãng hàng không khuyến nghị khách hàng mua vé trên website, ứng dụng di động, phòng vé và đại lý chính thức của hãng.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, vào ngày và đêm nay khu vực Bắc Bộ có mưa, mưa nhỏ dài rác, tiếp tục xảy ra rét hại.
Vùng núi cao có khả năng xảy ra mưa tuyết và băng giá.
Sáng nay, bộ phận không khí lạnh tăng cường đã ảnh hưởng đến khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Ngày và đêm nay sẽ ảnh hưởng phía Tây Bắc Bộ, Bắc Trung.
Bộ và một số nơi ở Trung Trung Bộ trời rét đậm, rét hại.
Chính quyền địa phương ở các khu vực cần theo dõi sát diễn biến của thời tiết để có các biện pháp đảm bảo an toàn cho người dân phòng chống rét, hạn chế thiệt hại cho cây trồng vật nuôi.
Tiếp sau đây xin mời quý vị cùng theo dõi một số chính sách đáng chú ý.
Dù tăng giá điện hai lần, song EVN vẫn ghi nhận khoản lỗ khoảng.
17.000 tỷ đồng trong năm 2023.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo giá đầu tuần này, Bộ Công Thương kiến nghị trong năm 2024 xem xét điều chỉnh giá điện để đảm bảo phản ánh biến động các chi phí đầu vào của giá điện.
Đồng thời để Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN có nguồn thanh toán cho chủ đầu tư các nhà máy điện.
Thông tư 42/2023 của Bộ Giao thông Vận tải sửa đổi bổ sung một số nội dung về giấy tờ nhân thân khi đi máy bay.
Từ ngày 15 tháng 2 năm 2024. Theo đó, các hãng hàng không có thể đối chiếu thông tin về nhân thân, dạng điện tử hoặc dữ liệu xác thực sinh trắc học để đảm bảo sự trùng khớp của hành khách với giấy tờ và chuyến bay.
Hà Nội sẽ triển khai thí điểm làn đường dành cho xe đạp đầu tiên trên địa bàn thành phố.
Tuyến đường ven sông Tô Lịch, đoạn ngã tư Sở đến Cầu Giấy được chọn để triển khai.
Dự kiến ngày 1 tháng 2 tới, tức ngày 22 tháng 12 tháng Chạp năm Quý Mão.
Tuyến đường sẽ hoàn thành và có thể kịp đưa làn đường dành riêng cho xe đạp vào hoạt động trước dịp Tết Giáp Thìn.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm lại một số nội dung đáng chú ý trên các báo số ra trong tuần.
Thưa quý vị, những ngày giáp Tết Nguyên đán, các cơ sở sản xuất kinh doanh tăng cường sản xuất để hoàn thành kế hoạch.
Nguyên vật liệu, hàng hóa tập kết lớn, việc tiêu thụ điện, nhiên liệu tăng cao.
Thêm vào đó, đây là thời điểm miền Bắc vào mùa hanh khô, độ ẩm trong không khí giảm mạnh.
Vật liệu khô.
Nổ dễ bắt cháy, làm cho nguy cơ cháy nổ tăng cao, dễ xảy ra những vụ cháy lớn, gây thiệt hại nghiêm trọng.
Do đó, để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ khuyến cáo.
Đối với các cơ sở sản xuất kinh doanh, người đứng đầu cần quan tâm tổ chức công tác tuyên truyền nhắc nhở các cán bộ, công nhân viên và người lao động.
Chấp hành nghiêm nội quy quy định phòng cháy chữa cháy, tăng cường công tác tự kiểm tra, kịp thời khắc phục những thiếu sót có thể phát sinh gây ra cháy nổ.
Sắp xếp nguyên vật liệu, hàng hóa cách xa nguồn lửa, nguồn nhiệt, đảm bảo các điều kiện để lực lượng chữa cháy tại chỗ hoạt động hiệu quả.
Tổ chức các ca trực trong quá trình sản xuất và ngoài giờ hành chính để kịp thời phát hiện và dập tắt cháy ngay khi mới phát sinh, không để xảy ra cháy lớn gây thiệt hại nghiêm trọng.
Lừa đảo tuyển dụng lao động thời vụ, hoành hành dịp cận Tết là một bài viết đáng chú ý trên báo Lao động số ra trong tuần.
Cuối năm, nhiều người tìm kiếm công việc thời vụ để có chi phí trang trải dịp Tết, song họ lại vô tình bị cuốn vào rất nhiều chiêu lừa đảo bằng việc tuyển dụng lao động thời vụ.
hình thức lừa đảo phổ biến nhất hiện nay vẫn là lừa tuyển cộng tác viên việc nhẹ lương cao
giả mạo các trang truyền các trang truyền các trang truyền các trang truyền các trang truyền các trang truyền các trang truyền
Các trang sàn thương mại điện tử và thương hiệu lớn để chiếm đoạt tài sản của các nạn nhân, yêu cầu nộp một khoản tiền tạm ứng trước khi bắt đầu công việc.
Cũng là chiêu mà các đối tượng lừa đảo thường sử dụng để chiếm đoạt số tiền mà không cung cấp công việc thực tế.
Ngoài ra, chúng có thể yêu cầu cung cấp thông tin tài khoản cá nhân, bao gồm số thẻ tín dụng hoặc thông tin ngân hàng, với lý do thực hiện thanh toán hoặc tạo tài khoản.
Người dân cần luôn cảnh giác và không chia sẻ thông tin nhạy cảm với bất kỳ ai mà mình không tin tưởng hoặc không biết rõ.
Cận Tết, người người nhà nhà giao bán các loại thực phẩm được quảng cáo là nhà làm lên mạng xã hội.
Điều đáng nói, các sản phẩm này đều không nhãn mác, không hạn sử dụng, khiến cho người dân hoang mang trong quá trình sử dụng.
Hiện nay việc mua bán thực phẩm trên môi trường mạng khá tiện lợi.
Giúp người dân tiết kiệm thời gian mua sắm, song nó cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn vệ sinh thực phẩm.
Bởi trên thực tế, những chủ tài khoản đăng bán hầu hết đều không đăng ký kinh doanh, không có giấy tờ chứng minh chất lượng nguồn gốc thực phẩm.
Chất lượng của những loại thực phẩm này chỉ được cam kết bằng miệng.
Theo tiến sĩ Trần Việt Nga, Phó Cục trưởng Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế khuyến cáo.
Nhiều khi làm ngon, nguyên vật liệu tốt, nhưng quy trình vận chuyển bảo quản không đủ điều kiện.
Cũng không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm khi sử dụng.
Thưa quý vị, những ngày qua thời tiết lạnh dưới 10 độ C, có thời điểm kèm theo mưa.
Khiến cho đời sống cũng như sản xuất của người dân trên địa bàn Hà Nội bị ảnh hưởng nặng nề.
Báo Kinh tế và Đô thị số ra trong tuần có bài viết chật vật chống chọi với giá rét.
Rét đậm đang ảnh hưởng khá nhiều đến sản xuất của người nông dân.
Bà con chia sẻ đây đang là thời điểm các loại rau vụ đông.
Vào lứa thu hoạch. Khi nhiệt độ quá thấp kèm theo mưa nhiều.
Cũng sẽ làm giảm năng suất và chất lượng của rau màu.
Còn đối với những trang trại chăn nuôi khép kín, các hợp tác xã cũng chủ động bảo vệ đàn vật nuôi.
Thời tiết rét đậm rét hại kéo dài cũng ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân.
Khiến lượng bệnh nhân nhập viện gia tăng nhanh, đặc biệt là bệnh nhi, người cao tuổi.
Để bảo vệ an toàn sức khỏe của người dân trước ảnh hưởng của rét đậm rét hại.
Bộ Y tế khuyến cáo người dân thực hiện các biện pháp phòng chống rét.
Theo đó, Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế và các đơn vị liên quan phổ biến kiến thức.
Hướng dẫn, khuyến cáo người dân trong cộng đồng thực hiện các biện pháp dự phòng.
Phòng chống sét hiệu quả, đảm bảo an toàn sức khỏe, cảnh báo để người dân biết.
Và phòng tránh các tai nạn do sưởi như bỏng và đặc biệt là phòng chống ngộ độc khí CO.
Do sưởi ấm bằng than củi trong không gian kín, chỉ đạo cơ sở y tế các cấp trên địa bàn.
Đảm bảo bố trí đầy đủ cơ số thuốc cấp cứu, đủ giường bệnh.
Chuẩn bị sẵn sàng các phương tiện để xử lý kịp thời các trường hợp cấp cứu.
Tổ chức khám chữa bệnh cho người dân, đảm bảo phòng chống rét cho người bệnh.
Và người nhà bệnh nhân trong quá trình khám chữa bệnh tại các cơ sở y tế.